Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Công an huyện Tân Phú vừa triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Số tiền giao dịch cá cược của đường dây đánh bạc này ước tính lên đến 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì, phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai và Công an huyện Tân Phú cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai 4 tổ công tác tiến hành bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Nam, Nguyễn Tấn Đạt, Đỗ Văn Nhân, Thái Văn Đại Việt và Nguyễn Thanh Tuấn cùng trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Cùng nhiều tăng vật phương tiện được các đối tượng sử dụng vào việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng internet, Nguyễn Quốc Nam tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú và một số địa phương khác cá cược bóng đá thắng thua bằng tiền qua mạng.
Sau mỗi tuần, các đối tượng thanh toán kết quả thắng thua với nhau bằng hình thức chuyển khoản qua ngân hàng hoặc tiền mặt.